Tính đến cuối tháng 3, đã có 1.000 người đầu tiên ở Việt Nam được cấp hộ chiếu vaccine.
Đó là những người đã tiêm vaccine phòng COVID-19 tại Bệnh viện Bạch Mai có nhu cầu hộ chiếu vaccine để đi công tác du lịch.
Theo Bộ Y tế, qua thí điểm ban đầu cho thấy trình tự cấp theo quy định của Bộ ban hành tháng 12 năm 2021.
Bảo đảm thông suốt để cấp chứng nhận tiêm chủng theo định dạng chuẩn quốc tế cho người có nhu cầu.
Dự kiến vào đầu tuần tới, Bộ Y tế sẽ tổ chức hội nghị triển khai cấp hộ chiếu vaccine cho toàn bộ 63 tỉnh thành.
Và sẽ bắt đầu chính thức cấp hộ chiếu vaccine rộng rãi ngay sau đó.
Hộ chiếu vaccine bản chất là chứng nhận tiêm vaccine điện tử.
Trên chứng nhận này có đầy đủ thông tin của người tiêm, bao gồm họ và tên, ngày tháng năm sinh, quốc tịch, bệnh dịch mà chứng nhận nhắm tới.
Số mũi tiêm đã nhận, ngày tiêm, liều số, vaccine, sản phẩm vaccine, nhà cung cấp hoặc sản xuất vaccine và mã số của chứng nhận.